các bạn có thể nhớ like share và đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Bốn đối tượng nữ có tuổi đời từ 14 đến 17 tuổi cùng chú thành phố Tuy Hòa đã đến nhà nạn nhân rủ đi chơi, sau đó đưa lên khu vực núi Nhạn thuộc phường 1 thành phố Tuy Hòa, đánh đập, xé quần áo, dùng điện thoại ghi lại hình ảnh rồi bỏ đi.
Ngày hôm sau, nạn nhân phát hiện hình ảnh này đăng trên Facebook nên đã đến cơ quan công an trình báo vụ việc.